Thưa quý vị, hôm nay hơn 2,7 triệu cử tri Singapore sẽ đi bỏ phiếu để bầu ra tổng thống mới, nhiệm kỳ.
2023-2029, cuộc bầu cử Tổng thống Singapore năm nay có 3 ứng cử viên chính thức tranh cử, gồm cựu Bộ trưởng cấp cao Tharman Shanmugaratnam,
Sáu tuổi, cựu giám đốc đầu tư của Quỹ đầu tư chính phủ Singapore GIC, Ngô Kok Song, 75 tuổi và cựu giám đốc công ty bảo hiểm NTUC Income Tan Kim Lian, 75 tuổi.
Điểm chung mà cả ba ứng cử viên này hướng tới là thực hiện tốt vai trò và trách nhiệm của Tổng thống trong việc bảo vệ ba điều được coi là báu vật của Singapore.
Bao gồm nguồn ngân sách dự trữ, hệ thống hành chính công minh bạch, hiệu quả và không kém phần quan trọng là duy trì sự đoàn kết, ổn định xã hội của Singapore.
Bên cạnh đó, Tổng thống với nỗ lực và quyền hạn của mình tham gia với chính phủ giải quyết những vấn đề đang nổi lên, tác động trực tiếp đến đời sống của người dân.
Như tình trạng lạm phát, giá nhà.
Tăng cao, thất nghiệp. Theo quy định của Hiến pháp Singapore, Tổng thống không thuộc đảng phái chính trị nào, đóng vai trò đại diện cho đất nước. Tổng thống có quyền hạn nhất định trên một số vấn đề như bổ nhiệm và bãi miễn nhân sự của chính phủ, tòa án, quyền ân xá, quyền sử dụng dự trữ quốc gia, có nhiệm kỳ 6 năm.
Theo kế hoạch, các cử tri sẽ đi bầu tại trên 1.260 điểm bỏ phiếu trên khắp cả nước, bắt đầu mở cửa từ 8 giờ và kết thúc vào 20 giờ cùng ngày, theo giờ Singapore.
Tháng 9 tới. Hôm 24 tháng 8 vừa qua, cựu Tổng thống Trump đã bị bắt giữ tại một nhà tù ở bang Georgia với cáo buộc âm mưu lật ngược kết quả bầu cử tổng thống năm 2020 tại bang này.
Ông Trump có mặt tại nhà tù khoảng 20 phút và được rời đi sau khi nộp tiền bảo lãnh.
Ông Trump, 77 tuổi, là cựu tổng thống Mỹ đầu tiên phải đối mặt cáo buộc hình sự và bị truy tố trong 4 vụ án khác nhau, trong khi ông đang đẩy nhanh chiến dịch tranh cử tổng thống năm 2024.
Số nạn nhân trong vụ hỏa hoạn nghiêm trọng tại thành phố Johannesburg của Nam Phi đến nay đã tăng lên 74 người.
Đây là một trong những vụ hỏa hoạn nguy hiểm nhất trên thế giới trong những năm gần đây và Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa gọi đây là một thảm kịch lớn.
Theo chính quyền địa phương, trong số 74 người thiệt mạng có 12 trẻ em.
Ngoài số nạn nhân tử vong, có 61 người khác bị thương, hiện đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Tòa nhà nơi xảy ra hỏa hoạn nằm ở nơi từng là khu thương mại của trung tâm kinh tế Nam Phi, nay đã trở thành khu nhà ở bất hợp pháp sau khi bị bỏ hoang.
Một người dân cho biết hầu hết những người sống ở đó là những người nước ngoài.
Nhà chức trách ước tính hơn 80 lán trại đã được dựng lên bên trong tòa nhà. Nguyên nhân gây ra vụ cháy vẫn chưa rõ ràng.
Liên quan tới khủng hoảng tại Gabon, Hội đồng Hòa bình và An ninh của Liên minh châu Phi AU cho biết họ đã quyết định đình chỉ ngay lập tức tư cách thành viên của Gabon sau cuộc đảo chính quân sự trong tuần này.
Cơ quan này thông báo trên mạng xã hội X, trước đây là Twitter, rằng họ lên án mạnh mẽ việc quân đội tiếp quản quyền lực ở Cộng hòa Gabon.
Lật đổ Tổng thống Ali Bongo vào ngày 30 tháng 8 năm nay.
Theo thông báo, cơ quan này quyết định đình chỉ ngay lập tức sự tham gia của Gabon vào mọi hoạt động của AU, các cơ quan và tổ chức của khối này cho đến khi trật tự hiến pháp trong nước được khôi phục.
Thông báo được đưa ra sau cuộc họp của hội đồng về tình hình ở Gabon sau cuộc đảo chính hôm 30 tháng 8, trong bối cảnh cuộc bầu cử gây tranh cãi với việc ông Bongo được tuyên bố là người chiến thắng.
Số liệu chính thức được công bố vào ngày 31 tháng 8 cho thấy.
Tính đến ngày 29 tháng 8 vừa qua, xuất khẩu gạo của Thái Lan đã tăng 11,9% so với cùng kỳ năm ngoái, lên mức 5,29 triệu tấn.
Theo số liệu của Bộ Thương mại Thái Lan, trong 7 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu gạo của quốc gia Đông Nam Á này đạt 2,56 tỷ đô la Mỹ, tăng 20,73% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cục Ngoại thương Thái Lan giải thích việc tăng cường xuất khẩu gạo do lo ngại hiện tượng thời tiết cực đoan El Nino gây hạn hán và việc Ấn Độ cấm xuất khẩu gạo khiến các nước nhập khẩu tăng cường.

Soát khí thải. Theo đó, Indonesia sẽ áp đặt các biện pháp cứng rắn đối với các ngành được chứng minh là vi phạm các quy tắc, chẳng hạn như từ chối lắp thiết bị kiểm soát ô nhiễm không khí, mức hình phạt có thể là đóng cửa nhà máy.
Trước đó, chính phủ Indonesia đã áp dụng các biện pháp xử phạt hành chính đối với 11 công ty công nghiệp vì là nguồn gây ô nhiễm không khí ở Jakarta.
Trong số này có nhà máy nhiệt điện than, nhà máy luyện kim loại, công ty giấy và công ty than củi.
Bộ Y tế Indonesia thông báo đã chuẩn bị 740 cơ sở y tế để tiếp nhận những người bị viêm đường hô hấp trên do ô nhiễm không khí ở các thành phố lớn.
Công ty gọi xe công nghệ Uber đã cho ra mắt dịch vụ xe máy điện ở Kenya.
Đây cũng là dịch vụ đầu tiên ở khu vực châu Phi khi Uber đang hướng tới mục tiêu không phát thải cho các loại hình dịch vụ của mình vào năm 2040.
Dịch vụ xe máy điện của Uber được chính thức giới thiệu tại Kenya.
Vào ngày hôm qua.
Tháng 8. Nó có tên là Electric Buddha, theo ngôn ngữ địa phương có nghĩa là xe máy điện.
Uber sẽ triển khai 3.000 chiếc xe trong vòng 6 tháng tới để phục vụ nhu cầu di chuyển ở quốc gia Đông Phi này.
Chúng tôi tung ra một đội Boda Boda chạy điện, di chuyển xung quanh thành phố.
Thật vui mừng khi người dân sẽ có thể trải nghiệm dịch vụ này.
Ngay khi ngồi lên những chiếc xe, bạn sẽ cảm nhận sự thân thiện với môi trường của chúng.

Công ty cho biết các tài xế sẽ được giảm 30-35% chi phí vận hành.
Trong khi hành khách có thể tiết kiệm hơn 15-20% so với việc sử dụng các dịch vụ truyền thống trước đây của Uber.
Những chiếc xe này không chỉ xuất hiện ở Nairobi, nó sẽ còn có mặt ở Kakamega, Mombasa.
Còn việc thu phí như thế nào, tôi nghĩ chính phủ sẽ cần tính toán thêm về điều đó.
Kenya là nơi sản xuất hơn 90% năng lượng từ các nguồn tái tạo và đang hướng tới mục tiêu trở thành trung tâm của chuyển đổi.
Năng lượng xanh tại châu Phi.
Tổng thống Kenya hy vọng số lượng xe máy điện tại quốc gia này có thể tăng từ 2.000 chiếc hiện tại lên 200.000 vào cuối năm 2024.
Tiềm năng này thúc đẩy các công ty nước ngoài đầu tư mạnh vào thị trường nội địa.
Tới đây, Uber dự định sẽ mở rộng dịch vụ xe máy điện tại các quốc gia châu Phi khác như Nigeria, Ghana, Uganda, Tanzania và Nam Phi. Thưa quý vị.
Trên lưng hàng chục kg hành lý của khách, chịu đựng giá buốt khắc nghiệt, len lỏi qua các cung đường hiểm nguy, cuộc sống của những người khuân vác rất vất vả và hiểm nguy. Và đây cũng là nội dung sẽ được phản ánh trong phần cuối của bản tin.
Thế giới sau đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Tờ mờ sáng, giữa những ngọn núi cao hiểm trở, một nhóm người khuân vác Pakistan đang dùng bữa sáng.
Chuẩn bị cho hành trình chuyển đồ đạc lên các trạm nghỉ trên đỉnh K2, một trong những đỉnh núi cao nhất và nguy hiểm nhất thế giới.
Hành trình dự kiến sẽ kéo dài 2 tuần cả đi và về.
Toàn bộ hành lý cồng kềnh, lều trại, đồ dùng cần thiết sẽ do những người khuân vác phụ trách.
Công việc mà họ gọi là giống như những chú lừa thua hàng.
Anh Yasin Malik sinh ra trong gia đình đã nhiều.
Đời làm nghề này, anh được giao nhiệm vụ cõng một thùng gồm 180 quả trứng phục vụ khách leo núi.
Ông nội, cha và cậu của tôi đều làm nghề khuân vác. Giờ đến lượt tôi, tôi còn có con nhỏ ở nhà.
Thế nên tôi làm việc này để có thể chu cấp cho chúng. Nhưng tôi hy vọng con trai mình sau này sẽ trở thành nhân viên.
Tại một công ty lớn và đạt được nhiều thành công.
Tất cả những người khuân vác ở đây đều là nam giới.
Họ làm việc qua các công ty.
Du lịch và chỉ hoạt động trong 4 tháng hè.
Thời điểm mà thời tiết đủ ôn hòa cho người leo núi.
Người chủ sẽ trực tiếp quản lý, điều hành họ đi cùng khách trên một số cung đường.
Ở mỗi trạm dừng nghỉ, nhóm khuân vác cũng sẽ phụ trách nấu ăn cho cả đoàn.
Mỗi túi hành lý nặng trung bình khoảng 20 đến 40 kg.
Kg. Trong khi khách leo núi tản bộ, dừng lại để chụp ảnh.
Người khuân vác thường phải đi trước dò đường.
Cả hành trình mệt mỏi, thế nhưng họ chỉ có thể mang theo những tấm màng nhựa mỏng.
Để che chắn gió lạnh, ngủ qua đêm.
Khó khăn lớn nhất của nghề này là khi trời trở lạnh.
Cơ sở vật chất dành cho những người khuân vác như chúng tôi không tốt.
Chính vì vậy, điều khó khăn nhất là chống chọi với cái lạnh. Commercial companies.
Dù làm việc trong điều kiện khắc nghiệt, đối diện với sự suy giảm sức khỏe.
Thể lực qua hàng năm. Số tiền những người khuân vác kiếm được lại không cao.
Mỗi chuyến leo núi lên đỉnh K2 được định giá khoảng 2.000 đến 7.000 đô la Mỹ một người.
Thế nhưng nhóm khuân vác thường chỉ kiếm được từ 105 đến 140 đô la Mỹ.
Tức là thấp hơn giá của một chiếc quần leo núi mà công ty khuyến nghị khách hàng sử dụng.
Một số người thậm chí đã bỏ mạng vì đất đá lở và được chôn ngay tại đây.
Sau một chuyến đi, những người khuân vác thường giảm ít nhất từ 5 đến 6 kg.
Chúng tôi không thể mang theo nhiều loại thực phẩm.
Mà chủ yếu chỉ dựa vào ăn bánh chapati rồi uống trà.
Không có lựa chọn nào khác ngoài việc cố gắng sống sót.
Cho đến khi trở về nhà.
The commercialization of mountain tourism Trong bối cảnh mở cửa sau đại dịch.
Đỉnh K2 ngày càng thu hút nhiều nhà leo núi đến chinh phục.
Những cung đường mới đang được mở xuyên qua thung lũng và núi đá hiểm trở.
Hứa hẹn sẽ giảm bớt gánh nặng cho những người khuân vác.
Tuy nhiên, nhiều người cũng tỏ ra lo ngại về tác động của việc mở rộng du lịch đối với môi trường nguyên sơ nơi đây.
मैं कनेक्शन मेरा कनेक्शन इस तरह से है पहाड़ों के साथ, जिस तरह के साथ एक छोटे बच्चे। Mối liên hệ giữa tôi và những ngọn núi ở đây giống như một đứa trẻ cần mẹ của nó.
Đó là sự gắn kết mật thiết.
Chúng tôi cần ngọn núi được bảo vệ nguyên vẹn.
Tại các trạm dừng nghỉ, mỗi khi rảnh rỗi, nhóm khuân vác thường tập trung lại để trò chuyện và nhảy múa.
Đó là cách để họ tạm quên đi sự vất vả, khổ cực của nghề này.